Tiếp tục các nội dung trong cuộc kiểm tra tiến độ hoàn thiện các công trình bảo vệ môi trường.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa.
Chiều qua 27 tháng 4, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà cùng đoàn công tác.
Tiếp tục kiểm tra thực tế tại một số công trình, hạng mục và có buổi làm việc với Formosa.
Theo báo cáo của công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa.
và đánh giá của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đến nay, công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng nghiệp Formosa.
Đã cơ bản hoàn thành 52 trên 53 lỗi vi phạm về bảo vệ môi trường.
Công ty cũng đã hoàn thành bổ sung hệ thống xử lý nước thải, khu vực dập cốc ướt.
Bổ sung hệ thống xử lý nước mưa chảy tràn tại bãi chứa phế liệu, bãi chứa quặng than.
Bổ sung các hạng mục cải thiện đối với hệ thống xử lý nước thải sinh hóa, sinh hoạt và công nghiệp.
Lắp đặt bổ sung hệ thống quan trắc tự động nước thải tại xưởng xử lý nước thải sinh hóa.
Xưởng xử lý nước thải sinh hoạt, lắp đặt bổ sung hệ thống quan trắc tự động tại các ống khói.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Trần Hồng Hà cho rằng để bảo đảm môi trường an toàn tuyệt đối.
Việc kiểm tra đánh giá công nghệ cần phải thực hiện một cách nghiêm túc, tích cực.
Các thiết bị và trung tâm kiểm soát phải hoạt động 24 trên 24 giờ.
Xem xét thật kỹ các công trình phòng ngừa và ứng phó sự cố.
Cần nghiên cứu, đánh giá để tái sử dụng chất thải rắn một cách triệt đề.
Có quy chế ứng phó khi sự cố xảy ra, kèm theo đó là củng cố về thiết bị, con người và năng lực.
Công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa cần hoàn thiện hồ sơ.
Trong đó trình bày rõ các công trình đã làm được, các công trình dự kiến hoàn thành.
Kế hoạch chi tiết vận hành thử nghiệm để trình hội đồng liên ngành tổ chức đánh giá.
Bộ trưởng Trần Hồng Hà đề nghị các bộ ngành liên quan cần có sự thống nhất.
Trong đánh giá về công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa.
Các ngành chức năng, địa phương cần tạo mọi điều kiện hỗ trợ doanh nghiệp.
Hoàn thiện các thủ tục hành chính để sớm đi vào hoạt động.
Tổ giám sát của Bộ Tài nguyên và Môi trường và Sở Tài nguyên và Môi trường.
Cần xây dựng kế hoạch quan trắc đối với môi trường nước và không khí xung quanh.